Công an quận Tân Bình, tp Hcm cho biết đã bắt giữ Lê Đình Tuấn, 35 tuổi, tạm trú quận Gò Vấp.
Về hành vi trộm cắp tài sản bên trong trung tâm thương mại ở quận Tân Bình.
Sáng ngày 5 tháng 9, nữ nhân viên đến làm việc tại gian hàng kinh doanh của công ty.
Đặt tại tầng trệt của siêu thị Vincom Cộng Hòa, số 15-17 đường Cộng Hòa, phường 4 quận Tân Bình.
Thì phát hiện tủ trưng bày sản phẩm của công ty bị trộm cậy khóa, lấy đi 24 sản phẩm trang sức.
Bằng kim loại đắt tiền với tổng giá trị là 250 triệu đồng nên trình báo công an.
Đánh giá quá trình ra tay trộm cắp tài sản, công an Tân Bình nhận định đối tượng sử dụng khăn trùm đầu.
Và kính đen nhằm che kính khuôn mặt, thậm chí còn dùng cả bao tay nhằm tránh để lại dấu vân tay ở hiện trường.
Qua rà soát bằng các nghiệp vụ, công an xác định Lê Đình Tuấn, 35 tuổi, quê Quảng Bình.
Là đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành đấu tranh truy xét.
Qua điều tra, Tuấn từng có hai tiền án hình sự về tội trộm cắp tài sản, không có nghề nghiệp ổn định, tiêu xài hoang phí.
Tại cơ quan công an, Tuấn cho biết vào đêm thực hiện vụ trộm, đối tượng trốn vào trong nhà vệ sinh của siêu thị để ẩn náu.
Đến 0 giờ cùng ngày, thấy thời cơ đã đến, y mới trở ra và bắt đầu kế hoạch.
Sau khi trộm tài sản, Tuấn không vội về nhà mà thuê xe ôm công nghệ di chuyển đến nhiều địa điểm khác nhau.
Bí mật thay đổi nhận diện để tránh sự truy xét của lực lượng chức năng.
Tổ chức khám xét nơi ở của Tuấn, cơ quan điều tra phát hiện 24 sản phẩm nữ trang được đối tượng kỹ lưỡng cất giấu trên trần nhà.
Bên cạnh đó, các dụng cụ được đối tượng sử dụng để gây án cũng được truy tìm thành công.
Qua sự việc lần này, Công an quận Tân Bình khuyến cáo các cơ sở kinh doanh mặt hàng đắt tiền tại các trung tâm thương mại.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, không thoái thác nhiệm vụ bảo vệ tài sản cho lực lượng bảo an của tòa nhà.
Tại khu vực kinh doanh của mình cần trang bị thêm các thiết bị cảnh báo giám sát.
Bên cạnh đó, chủ cơ sở kinh doanh cần bố trí lực lượng bảo vệ phù hợp với quy mô diện tích cửa hàng.
Không để lại tài sản quý giá tiền mặt tại nơi kinh doanh, tránh xảy ra sự việc tương tự.